Trước sự xuất hiện của siêu biến thể Omicron, ngay lập tức Hồng Kông phát triển lớp phủ diệt khuẩn có thể tiêu diệt Omicron.
Đồng thời cho biết, lớp phủ thế hệ mới cần được phun 3 lần bằng súng phun chuyên nghiệp để đạt được hiệu quả tốt nhất.
Vì vậy lần này công ty sẽ tập trung tung ra thị trường các sản phẩm đã phun sẵn lớp phủ.
Dự kiến trong tháng 2 tới, sản phẩm tấm sán bảo vệ màn hình điện thoại sử dụng lớp phủ này sẽ có mặt trên thị trường Hồng Kông.
Cụ thể, lớp phủ diệt khuẩn thế hệ mới MAP âm vô cùng được cải tiến dựa trên một kết quả nghiên cứu khác của nhóm thực hiện hồi đầu năm 2020.
Khi đó, nhóm này đã nghiên cứu và phát triển thành công lớp phủ diệt khuẩn MAP1 có hiệu quả trong vòng 3 tháng.
Lớp phủ thế hệ mới có thời hạn sử dụng lên tới 5 năm và đã vượt qua các bài kiểm tra về hiệu quả và độ bền của các phòng thí nghiệm độc lập ở Pháp và Anh.
Việc sử dụng các chất lỏng như thuốc tẩy, cồn lau nhiều lần trên bề mặt cũng không ảnh hưởng đến hiệu quả của lớp phủ.
Giáo sư Dương Kinh Luân của Đại học Khoa học và Công nghệ Hồng Kông cho biết, phiên bản cũ của lớp phủ được phun một lần với một công thức duy nhất.
Trong khi phiên bản mới phải phun 3 lần, mỗi lần một công thức khác nhau.
Lớp khử trùng dưới cùng để lót, lớp giữa giúp duy trì độ bền của lớp phủ và tăng cường khả năng bám dính.
Lớp trên cùng có tác dụng khử khuẩn, phá hủy protein gai, spike protein hay còn gọi protein S của virus, làm cho virus không thể tồn tại và sinh sản.
Còn theo ông Quan Kế Tổ, giáo sư thỉnh giảng của HK.
UST, lớp phủ này được thử nghiệm và chứng minh có thể tiêu diệt chủng Omicron.
Nhóm nghiên cứu dự đoán ngay cả khi virus tiếp tục đột biến, thành phần protein trên bề mặt của chúng sẽ không thay đổi nhiều.
Do vậy, lớp phủ vẫn có tác dụng với các biến thể có thể xuất hiện trong tương lai.
Trước đó, nhóm nghiên cứu này tung ra phiên bản gia đình cho lớp phủ diệt khuẩn MAP1.
Ông Hồng Tư Thông, giám đốc tiếp thị của Cheffood Industry cho biết.
Lớp phủ thế hệ mới cần được phun 3 lần bằng súng phun chuyên nghiệp để đạt được hiệu quả tốt nhất.
Vì vậy lần này, công ty sẽ tập trung tung ra thị trường các sản phẩm đã phun sẵn lớp phủ.
Dự kiến trong 2 tháng tới, sản phẩm tấm dán bảo vệ màn hình điện thoại sử dụng lớp phủ này sẽ có mặt trên thị trường Hồng Kông.
Nhóm nghiên cứu cũng đã thảo luận về việc hợp tác nâng cấp các lớp phủ phiên bản cũ đã sử dụng ở các viện dưỡng lão.
và các hãng xe buýt ở Hồng Kông trong vòng 1 đến 3 tháng tới.
Đồng thời tiếp tục nhân rộng sử dụng màng phủ này ở các thiết bị công cộng khác như thang máy hay thang cuốn.
Đến thời điểm này, hy vọng lớp phủ diệt khuẩn thế hệ mới MAP âm vô cùng sẽ mang đến hiệu quả tích cực.
Như kỳ vọng là nó có thể tiêu diệt 99,9% virus SARS-CoV-2, bao gồm cả biến chủng Omicron trong vòng 10 phút.